Vào sáng sớm ngày hôm nay, dư luận lại rúng động trước vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại ngõ số 100 phố Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Một nam thanh niên hiện chưa rõ danh tính đã đâm tử vong hai nữ sinh hiện đang học tại một trường cao đẳng trên địa bàn Hà Nội.
Sau khi gây án thì nam thanh niên này đã nhảy từ tầng cao của ngôi nhà xuống đất và bị thương nặng, hiện đã được đưa đi cấp cứu.
Phóng viên của 113 Online hiện đang có mặt tại nơi xảy ra vụ án mạng sẽ cung cấp thêm thông tin tới quý vị và các bạn.
Một nam thanh niên đã dùng dao đâm tử vong hai nữ sinh.
Sau khi thực hiện hành vi của mình thì nam thanh niên đã nhảy từ tòa nhà cao tầng xuống đất và hiện tại thì hung thủ đang được cấp cứu tại bệnh viện E.
Và hiện tại tại hiện trường thì lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để khám nghiệm cũng như lấy kết quả điều tra ban đầu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ sáng nay, tại số nhà 14.
Nam thanh niên chưa rõ danh tính đã dùng dao đâm chết hai nữ sinh hiện đang theo học tại một trường cao đẳng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau đó nam thanh niên tự đâm vào bụng mình rồi nhảy từ tầng 4 xuống đất để tự tử.
Hiện tại, lực lượng chức năng vẫn có mặt tại hiện trường để tiếp tục điều tra làm rõ.
Một thông tin mới chúng tôi vừa cập nhật từ phóng viên 113 Online có liên quan đến vụ án đối tượng nam thanh niên giết hai nữ sinh xảy ra tại Hoàng Quốc Việt, Hà Nội.
Hiện tại sau khi gây ra vụ án thì đối tượng nam thanh niên đã nhảy từ tầng cao của ngôi nhà xuống đất và bị thương nặng, sau đó được đi cấp cứu tại bệnh viện E.
Bác sĩ ở bệnh viện E hiện đã xác nhận nam thanh niên này được cấp cứu tại bệnh viện nhưng đã tử vong.
Hiện nay lực lượng công an đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin tiếp theo trong bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn chú ý theo dõi.
Lợi dụng sơ hở của người dân sống ở vùng biên giới thuộc tỉnh Kiên Giang và An Giang, hai đối tượng đã lấy trộm gần 10 chiếc xe máy và đem đi tiêu thụ.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang đã hoàn tất hồ sơ chuyển viện kiểm sát cung cấp.
Đề nghị truy tố Phạm Văn Đức sinh năm 1991 và Nguyễn Quốc Việt sinh năm 1999, cùng trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 3 tháng 7, tổ tuần tra công an huyện Giang Thành đang tuần tra thì thấy Đức và Việt đang đẩy một chiếc xe máy có biểu hiện khả nghi nên đã ra hiệu dừng lại kiểm tra.
Thì phát hiện chiếc xe nói trên là do Đức và Việt vừa lấy trộm của chị Nguyễn Thị Hạnh ở huyện Phú Quốc.
Ngoài vụ trộm nói trên, tại cơ quan công an, hai đối tượng còn khai nhận trước đó đã trộm 7 chiếc xe máy khác trên địa bàn các huyện Giang Thành, thành phố Hà Tiên và tỉnh An Giang, đem qua biên giới Campuchia tiêu thụ để lấy tiền đánh bạc.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh vào rạng sáng qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động lực lượng đồng loạt ra quân kiểm tra khám xét tại 3 địa điểm trên địa bàn thành phố Sầm Sơn và xã Xuân Giang, huyện Thọ Xuân, bắt quả tang 17 đối tượng chuyên trộm cắp chó.
Con chó cùng nhiều phương tiện tăng vật khác có liên quan.
Lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng chuyên thu mua chó trộm gồm Lê Thị Phượng, Lê Thị Huệ, Bùi Ngọc Dương và Nguyễn Như Tuấn cùng 13 đối tượng chuyên bắt trộm chó.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 51 con chó có trọng lượng gần 650 kg, 10 bộ kích điện, 2 súng bắn điện, 31 điện thoại di động các loại, những chai bột ớt, 20 xe máy, nhiều dao kiếm các loại, hai bình xịt hơi cay, hàng chục dây thòng lọng và kìm bắt chó.
mươi triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận thực hiện hành vi trộm chó hơn một năm nay và tổng số lượng trộm chó.
Lên đến hàng trăm tấn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành triệu tập 30 đối tượng có liên quan về hành vi trộm cắp và tiêu thụ chó.
Đồng thời củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố các bị can về hành vi trộm cắp tài sản và tiếp tục điều tra mở rộng, truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý nghiêm trước pháp luật.